Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp với lực lượng.
Hải quan và cảnh sát biển phá chuyên án bắt quả tăng một nữ đối tượng đang vận chuyển trái phép.
Viên ma túy tổng hợp. Theo đó, sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh, vào lúc 10 h ngày 24 tháng 3.
Tại quốc lộ 15C đoạn qua địa bàn bản Táo, xã Trung Lý, huyện Mường Lát, phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp với lực lượng hải quan và cảnh sát biển đã bắt quả tang.
Đối tượng Len Thị Hòn ở xã Trung Lý, huyện Mường Lát đang vận chuyển trái phép 60 túi ni lông màu xanh.
Mỗi túi có 200 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, bước đầu Len Thị Hòn khai nhận đã vận chuyển thuê số ma túy nói trên cho một đối tượng.
Người Việt Nam từ Lào về Việt Nam tiêu thụ. Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra mở rộng.